Trong 2 năm qua, ngành Công an Nhân dân đã thực hiện cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Nhằm đẩy mạnh thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị và phong trào Công an Nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết nhằm đánh giá những ưu điểm hạn chế và đưa ra phương hướng thực hiện có hiệu quả cuộc vận động trong thời gian tới.
Trong 2 năm thực hiện cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Công an các đơn vị địa phương đã triển khai thực hiện với nhiều nội dung như sinh hoạt chính trị, ký giao ước thi đua, tổ chức thi tìm hiểu, xây dựng khẩu hiệu hành động, mô hình, nâng cao ý thức phục vụ nhân dân.
Bên cạnh những ưu điểm đạt được, quá trình thực hiện cuộc vận động vẫn tồn tại những hạn chế.
Công tác giáo dục đạo đức lối sống, quản lý cán bộ chưa được chú trọng, công tác tuyên truyền, phản bác các thông tin xấu độc, nhất là đối với lực lượng công an nhiều khi còn chưa kịp thời, bị lợi dụng, xuyên tạc, làm ảnh hưởng đến uy tín, hình ảnh đẹp của lực lượng công an.